chương trình bình ổn thị trường các mặt hàng dược phẩm thiết yếu trên địa bàn thành phố hồ chí minh năm hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Đã thu hút trên 4.000 điểm bán thuốc tham gia.
Tính từ ngày 1 tháng 4 năm 2016, ngày triển khai chương trình, đến hết tháng 9 năm 2017.
Tổng doanh số thuốc bình ổn bán ra đã đạt 32 tỷ đồng.
Có 14 doanh nghiệp dược đăng ký tham gia chương trình bình ổn.
Đến nay, tổng số nhà thuốc tham gia bán giá bình ổn là 4.016 điểm bán.
Trong đó đã có 3.252 nhà thuốc tư nhân, 120 nhà thuốc bệnh viện và 643 nhà thuốc và đại lý thuốc doanh nghiệp.
Số mặt hàng thuốc tham gia chương trình là 563 mặt hàng, đã đáp ứng được nhiều hơn nhu cầu dùng thuốc của người dân.
Theo đánh giá của Sở Y tế tp hcm, các điểm bán thuốc đã thực hiện việc bán thuốc bình ổn, không cao hơn giá niêm yết.
Nhiều nhà thuốc bệnh viện bán thuốc bình ổn với giá thấp hơn giá bán quy định khoảng
Trong thời gian tới, Sở Y tế tiếp tục triển khai chương trình đồng bộ, có hiệu quả.
Nâng cao năng lực của các doanh nghiệp tham gia chương trình, nâng cao chất lượng sản phẩm.
Đa dạng chủng loại thuốc, phong phú về mẫu mã, phát triển mạnh hệ thống phân phối.
Giao hàng, mở rộng thị trường tiêu thụ sản phẩm, đáp ứng nhu cầu dùng thuốc của người dân trên địa bàn thành phố.